Tiếp tục phiên họp mở rộng, Ủy ban Pháp luật của Quốc hội thẩm tra sơ bộ báo cáo của Chính phủ.
Về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm hai nghìn mười chín.
Tại buổi làm việc, nhiều ý kiến cho rằng đơn thư khiếu nại tố cáo phải được giải quyết kịp thời.
Ngay từ cơ sở để không tạo thành điểm nóng gây phức tạp về an ninh trật tự.
Theo báo cáo, năm 2018, tình hình khiếu nại tố cáo công dân diễn biến theo chiều hướng gia tăng.
Về số lượng đơn thư, số vụ việc.
Theo đó, các cơ quan hành chính nhà nước tiếp nhận gần 323 đơn thư các loại.
Số đơn khiếu nại về lĩnh vực đất đai tiếp tục chiếm đa số trong tổng số đơn khiếu nại đến hơn 63.
Tuy nhiên, số lượng vụ việc khiếu nại được giải quyết lại thấp hơn so với năm trước.
Tỷ lệ cán bộ công chức vi phạm bị phát hiện thông qua hoạt động giải quyết khiếu nại tố cáo.
Lại có chiều hướng gia tăng.
Tại buổi làm việc, nhiều đại biểu cho rằng qua giám sát cho thấy.
Ở một số nơi, việc tiếp công dân còn rất hình thức.
Nhiều cán bộ thiếu trách nhiệm trong việc giải quyết khiếu nại của người dân.
Đây là nguyên nhân khiến việc khiếu kiện vượt cấp ra trung ương diễn biến phức tạp những năm gần đây.
Từ đó, nhiều đại biểu cho rằng cần phải đánh giá rõ trách nhiệm của người đứng đầu các địa phương.
Trong việc tiếp, giải quyết khiếu nại của công dân.
Mọi khiếu nại tố cáo phải được giải quyết kịp thời ngay từ cơ sở, đúng quy định.
Đối thoại, lắng nghe, giải quyết có lý có tình, không để tạo thành điểm nóng gây phức tạp về an ninh trật tự.